Ngày 15 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam thông tin.
Bệnh viện vừa nuôi sống thành công bé gái sinh non 30 tuần.
Chỉ sau hơn 5 tuần điều trị, chăm sóc tích cực, bé đã đạt 1,7 kg.
Đây là em bé sinh non có trọng lượng nhỏ nhất từ trước đến nay tại bệnh viện này.
Trước đó vào lúc gần 2 giờ sáng ngày 5 tháng 2, mẹ bé là sản phụ PTTA 31 tuổi.
Trú tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam trong tình trạng chuyển dạ.
Sản giật nặng, thai chỉ mới được 30 tuần tuổi.
Sản phụ nhanh chóng được hội trần, truyền mổ cấp cứu và bé gái được sinh ra chỉ nặng 850 gram.
Sau sinh, bé tím tái, nhịp tự thở yếu, nhịp tim chậm dưới 80 lần trên một phút.
Lập tức được hồi sức ngay tại phòng mổ.
Khoảng 10 phút bé hồng hơn, nhịp tim tăng lên hơn 100 lần trên một phút.
Và chuyển về hồi sức sơ sinh thuộc khoa nhi.
Tại đây, bé được đặt khí quản và tiến hành bóp bóng, thở máy và đặt tĩnh mạch rốn để nuôi dưỡng.
Bơm trưởng thành phổi.
Trong quá trình điều trị, các bác sĩ khoa nhi đã cho bé thở máy, sau đó chuyển sang thở NCPAP.
Bé được các bác sĩ chỉ định dùng kháng sinh, nuôi dưỡng tĩnh mạch.
Có một đợt truyền máu và điều trị các cơn ngưng thở, bổ sung vitamin.
Bé đã được kiểm tra thị lực và thính lực hiện tại bình thường.
Chỉ sau hơn 5 tuần điều trị, chăm sóc tích cực, bé gái này đã phát triển tốt với cân nặng 1,7 kg.
Sinh hiệu ổn định và bố mẹ tốt.
Bé được xuất viện sáng ngày 15 tháng 3 trong niềm vui và hạnh phúc của gia đình.
Cùng đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng của khoa nhi.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Lý Vũ Thị Bảo Thanh, trưởng khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Những bà mẹ có dấu hiệu chuyển dạ giai đoạn non cần đến cơ sở y tế gần nhất.
Để các bác sĩ điều dưỡng kịp thời can thiệp.
Với những bé sinh non, bắt buộc dùng hoàn toàn bằng sữa mẹ.
Người nhà cũng cần kết hợp với nhân viên y tế dùng phương pháp kangaroo sớm.
Để sức khỏe của bé ổn định nhanh và tốt hơn.